Chiều nay 10 tháng 3, Bộ Y tế cho biết bệnh nhân thứ 34 mắc bệnh COVID-19 tại Việt Nam là một phụ nữ 51 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Trước đó, ngày 22 tháng 2 năm 2020, bệnh nhân bay từ Việt Nam sang New York, Mỹ, quá cảnh tại sân bay Incheon của Hàn Quốc.
Đến ngày 29 tháng 2 thì bệnh nhân bay từ Washington, Mỹ về Việt Nam, quá cảnh tại sân bay Qatar.
Và sáng ngày 2 tháng 3 năm 2020 nhập cảnh vào Việt Nam tại cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Sáng ngày 9 tháng 3, bệnh nhân nhập viện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận và đang được điều trị cách ly tại đây.
Trước đó, Viện Pasteur Nha Trang cũng đã thông tin về bệnh nhân mắc COVID-19 thứ 33 ở Việt Nam là một bệnh nhân nam 58 tuổi, quốc tịch Anh.
Là người đi trên chuyến bay VN 0054 mà có một số hành khách đã được xác nhận là dương tính với SARS-CoV-2, lưu trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân này đã được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam gửi đi xét nghiệm.
và cho kết quả dương tính với virus SARS cov 2.
Còn bệnh nhân thứ 32 nhiễm COVID-19 là nữ, 24 tuổi, quốc tịch Việt Nam, có tiếp xúc với bệnh nhân thứ 17 tại London, Anh vào ngày 27 tháng 2.
Thưa vị, còn theo Sở Y tế tỉnh Yên Bái, hai trường hợp ở Yên Bái có tiếp xúc gần với bệnh nhân nhiễm COVID-19 ở Lào Cai hiện cho kết quả âm tính trong xét nghiệm lần thứ nhất.
Hai trường hợp này hiện vẫn đang cách ly tại khu cách ly tập trung của tỉnh Yên Bái.
gồm một phòng khách ly tập trung của tỉnh yên bái
Ba tuổi ở phường Hồng Hà và một nam giới 50 tuổi đều ở thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đây là hai nhân viên cùng làm việc trên chuyến tàu Hà Nội Lào Cai, nơi có hai hành khách được xác định là dương tính với SARS-CoV-2.
Các cơ quan chuyên môn của ngành y tế tỉnh Yên Bái cũng đã tiến hành phun khử trùng các khu vực xung quanh nhà ở của hai trường hợp này.
Đồng thời tập trung rà soát, áp dụng các biện pháp đối với người thân và những người có tiếp xúc với hai trường hợp trên.
Vâng, từ ngày hôm nay mùng 10 tháng 3 thì người dân Việt Nam có thể khai báo y tế thông qua website và ứng dụng trên điện thoại.
Đồng thời cập nhật các thông tin chỉ dẫn mới nhất về dịch bệnh COVID-19 từ ngành y tế.
Người dân đã cập nhật thông tin này như thế nào và hưởng ứng ra sao?
Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vừa thực hiện trong chiều nay.
Bà Đỗ Thị Bằng ở quận Thanh Xuân, Hà Nội thường xuyên tìm hiểu thông tin về các biện pháp phòng bệnh.
Covid-19 để giữ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Khi biết thông tin về việc toàn dân khai báo y tế, bà rất vui mừng và đã tìm hiểu.
Đăng ký khai báo ngay trên trang web Sức khỏe toàn dân từ chiếc điện thoại của mình.
Với điều kiện những tuổi già như chúng tôi có bệnh huyết áp hoặc là tiểu đường.
Nếu như mà được khai báo như này, chắc chắn là ngành y tế sẽ nắm được những cái sức khỏe của chúng tôi.
Và nhất là trong những dịp Covid như thế này, nếu như xảy ra thì y tế sẽ đến tận nhà chúng tôi.
Và căn cứ vào cái bệnh tình để xử lý các cái việc sốt đã xảy ra trong lúc có dịch như này.
Còn với chị Châu, là một nhân viên kế toán, thường xuyên phải tiếp xúc với nhiều người.
Theo chị, việc khai báo y tế là vô cùng cần thiết và mang lại nhiều lợi ích.
Chị Châu cũng như nhiều đồng nghiệp của mình đã cùng nhau đăng ký khai báo y tế ngay trong ngày đầu tiên triển khai.
Bộ Y tế đã triển khai rất là kịp thời để có thể cập nhật được thông tin của tất cả người dân. Thì cũng.
Không phải đến cơ sở y tế hay là đến các cái chỗ khác để đăng ký.
Thì ngay tại nhà hoặc là tại cơ quan, mọi người cũng có thể cập nhật được tình hình sức khỏe của mọi người.
Khi mà đăng ký khai báo sức khỏe y tế đó.
Thì tôi thấy là cái cách mà để cho người lấy thông tin ấy thì tôi cảm thấy nó khá là dễ dàng.
Và tôi cũng khá là dễ dàng để nhập thông tin.
Và hơn nữa là ở ngoài trang chủ của.
Cái trang đăng ký đấy thì tôi thấy là có cập nhật tình hình số liệu của những cái ca nhiễm mới.
Hay là Việt Nam mình có bao nhiêu ca thì tôi cảm thấy là khá là an tâm khi mà mình nắm được những cái con số đấy.
Có 3 kênh để người dân khai báo.
Cụ thể là truy cập cổng khai báo điện tử https://suckhoetoandan.vn.
Hoặc http://khaibaoyte.vn để điền các thông tin.
Hoặc qua ứng dụng nCoV được ra mắt chính thức vào 16 h.
Ngày 9 tháng 3, người nhập cảnh.
Vào Việt Nam có thể quét mã QR qua điện thoại thông minh tại các sân bay để nhận đầy đủ các thông tin cần khai báo.
Người dân tham gia vào cái công tác khai báo những cái vấn đề mà liên quan tới dịch bệnh.
Thế và khi mà khai báo những cái vấn đề liên quan đến dịch bệnh.
Thì người dân có những vấn đề về sức khỏe.
Thì người dân lại được.
Có thể người ta phát hiện này, người ta hướng dẫn tư vấn này.
Và tất cả những vấn đề liên quan tới theo dõi, chăm sóc sức khỏe cho mỗi người dân.
Và như vậy là chăm sóc sức khỏe cho cả cộng đồng.
Ngoài ra, việc dùng ứng dụng nCoV sẽ giúp cảnh báo người dân khi họ đến các nơi đông người.
Những khu vực đã có người nhiễm và nghi nhiễm, khu vực đang được cách ly.
Các cơ quan chức năng sẽ dễ dàng phát hiện.
Theo dõi các bệnh lý nền của mỗi người dân.
Qua đó giúp việc rà soát, theo dõi được chủ động.
Người dân cũng có thể sử dụng ứng dụng này để báo cho chính quyền.
Những người nghi nhiễm COVID-19 ở xung quanh mình.
Khi các cơ quan chức năng xác định được thông tin.
Thì sẽ có biện pháp cách ly đối với các trường hợp đó.
Những ngày gần đây, trên mạng xã hội lan truyền một đường link được cho là bản đồ lưu ý dịch COVID-19.
Trước sự việc này, sáng nay Công an thành phố Hà Nội cho biết đây là thông tin không chính xác.
Người dân không nên chia sẻ.
Đường link chia sẻ bản đồ từ Google Maps.
Với hàng chục chấm đỏ cảnh báo tại Hà Nội và một số tỉnh lân cận.
Nội dung cho rằng đó là nơi ở và nơi làm việc của những người từng tiếp xúc.
Với bệnh nhân thứ 17 nhiễm COVID-19 tại Việt Nam.
Đồng thời cảnh báo người dùng cần thận trọng, không nên đến các địa điểm được đánh dấu trên bản đồ.
Công an thành phố Hà Nội nhấn mạnh đây là bản đồ không chính xác.
Người dân không nên tin và chia sẻ bản đồ này.
Để cập nhật các thông tin nhanh chóng và chính xác nhất về dịch COVID-19.
Người dân nên vào cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế hoặc các báo chính thống.